Sau khi đột nhập nhà dân để trộm cắp tài sản, bị phát hiện, một đối tượng đã dùng dao đâm chủ nhà gục ngay tại chỗ.
Vụ án này vừa xảy ra tại xã Giang Cang, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk và hung thủ đã bị bắt sau 24 giờ gây án.
Trước đó vào ban đêm, khi gia đình bà Mai Thị Hoa, 56 tuổi, trú tại xã Đăng Cang, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk đang ngủ.
Thì bị một đối tượng đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Khi đối tượng này đang lục tìm tài sản thì con trai bà Hoa là anh Nguyễn Duy Tân, 35 tuổi tỉnh giấc, phát hiện và hô hoán.
Lúc này, đối tượng rút một con dao thủ sẵn trong người, đâm một nhát vào bụng bên trái làm anh Tân gục ngay tại chỗ rồi bỏ chạy. Sau khi mà nhận được tin báo và tới hiện trường thì hiện trường này lúc này là người bị hại đã được đưa đi cấp cứu. Tại hiện trường thì có một cái vết máu nhưng mà người nhà đã lau đi rồi. Chúng tôi có khám nghiệm rất kỹ hiện trường rồi khoanh vùng này kia nhưng mà không để lại một manh mối gì hết.
Tổ công tác xác định đây là một vụ án rất khó khăn, xảy ra vào ban đêm và đối tượng rất manh động, dùng dao nhọn để đâm qua nắm sơ bộ thì thương tích rất là nặng.
Lúc đó cũng rất nhiều cái hướng điều tra, chúng tôi cũng ban đầu thì có hướng điều tra thì có thể là mâu thuẫn cá nhân, hết người bị hại xong đó đến người trong gia đình.
Tuy nhiên gia đình không có mâu thuẫn gì với ai.
Sau 24 giờ tích cực điều tra, bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an huyện Krông Bông đã làm rõ, bắt giữ thành công đối tượng gây án.
Là Isen Bia.
Tuổi, trú tại xã Tân Tiến, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Tham gia đi trộm với Ysen vào đêm hôm đó còn có Iter Pitmlo, 25 tuổi, trú cùng xã.
Bước đầu công an huyện Krông Bông làm rõ, tối 20 tháng 9, Ysen mang theo một con dao bấm và một chiếc kìm cắt sắt đến nhà Yterpit.
Rủ đi trộm cắp thì Yterpit đồng ý.
Sau đó cả hai đi đến xã Đăng Cang, huyện Grongbong.
Tại đây hai đối tượng đột nhập ba chòi rẫy của người dân nhưng không trộm cắp được tài sản gì có giá trị.
Khi đến nhà bà Hoa, Ysen đột nhập vào trong thì bị anh Tân phát hiện nên rút dao đâm anh Tân một nhát gây thương tích 45% rồi bỏ chạy.
Trên đường tẩu thoát, hai đối tượng tiếp tục đột nhập nhà của hộ dân khác để trộm cắp nhưng bị phát hiện truy đuổi nên cả hai bỏ chạy về nhà.
Được biết, Ysen từng có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích và trộm cắp tài sản.
Sau khi công an sớm làm rõ được vụ án, đưa đối tượng về thử nghiệm điều tra, bà Hoa đã phần nào yên tâm, vui mừng, viết thư cảm ơn đến công an huyện Krông Bông. Trong 2 ngày đó dân ai cũng hoang mang.
Không ai ngủ được hết, ai cũng lo hết. Nhưng mà lúc là bên công an họ điều tra bắt được thì dân ở đây ai cũng mừng, gia đình cũng mừng mà không biết nói sao hết.
Giờ lực lượng công an đã bắt được đối tượng thì gia đình tôi cũng vui mừng, xin cảm ơn lực lượng công an rất nhiều.
Hiện công an huyện Crongbong đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.